Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp các vị đại sứ, Đại sứ Vương quốc Bỉ Jehan Rokas, Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Bruno Angelet.
Và đại biện lâm thời Đại sứ quán Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam Wolfgang Manik để trao đổi hoạt động xúc tiến đầu tư của các doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Hoan nghênh các vị đại sứ đại biện tới gặp gỡ, trao đổi tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao quan hệ giữa Việt Nam và EU nói chung.
Và quan hệ song phương giữa Việt Nam Đức, Việt Nam Bỉ nói riêng đang phát triển tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam với chủ trương là chính phủ kiến tạo, luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi, tạo môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước hoạt động hiệu quả tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn mong muốn các doanh nghiệp châu Âu đầu tư vào Việt Nam với sự vượt trội về công nghệ và thân thiện với môi trường.